Hoạt động du xuân được dự báo vẫn sẽ tăng cao, đặc biệt các chuyến đi đường dài di chuyển trên tuyến cao tốc.
Chính vì vậy mà các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, xử lý kịp thời những vi phạm nhằm ngăn chặn, hạn chế tai nạn giao thông vẫn sẽ được lực lượng chức năng tăng cường thực hiện.
Ghi nhận tại km số 6 cao tốc Nội Bài Lào Cai, trong một buổi thực hiện nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện trường hợp vi phạm điều khiển xe chạy quá tốc độ 111 trên 100 km một giờ.
Với lỗi này, người điều khiển phương tiện sẽ phải đóng mức phạt từ 4 đến 6 triệu đồng, đồng thời bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Mặc dù người phụ nữ này liên tục gọi điện cầu cứu, nhưng với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tất cả các trường hợp vi phạm đều được xử lý triệt để.
Qua hệ thống giám sát phát hiện phương tiện 19A 45240 của em điều khiển phương tiện vi phạm.
Với hành vi là chạy quá tốc độ quy định từ 10 đến 20 km trên giờ.
Tốc độ cụ thể là 111 và trong biên bản vi phạm hành chính các anh có hẹn em là 9 giờ ngày 28 tháng 2 năm 2014.
Em có mặt tại đội tuần tra cao tốc kiểm soát cao tốc số 1 để xử lý.
Quá trình điều khiển từ hôm nay cho đến ngày 28 thì biên bản này thay thế cho giấy phép lái xe của em.
Em có thể đến trụ sở để nhận nộp phạt đúng ngày 28 hoặc em có thể nộp phạt qua cổng dịch vụ công.
Được biết trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai hiện đang áp dụng việc kiểm soát xử lý vi phạm tốc độ qua hàng trăm camera giám sát được lắp đặt trên đường.
Tất cả những vi phạm về tốc độ, làn đường hay dừng đỗ trên cao tốc đều được hệ thống camera giám sát ghi lại.
Khi mà tham gia giao thông trên các tuyến cao tốc thì vì là lưu thông với tốc độ cao.
Nên là khuyến cáo người dân là chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông.
Đặc biệt là không được sử dụng rượu bia, chất kích thích, ma túy, vi phạm chấp hành nghiêm các quy định về tốc độ.
Cũng như là dừng đỗ để tham gia giao thông được an toàn, thông suốt.
Thời điểm này lưu lượng giao thông trên các tuyến cao tốc đã giảm nhiệt.
Tuy nhiên, với việc người dân du xuân vẫn diễn ra, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Vẫn duy trì thường xuyên kiểm tra kiểm soát 24 trên 24 giờ tại các tuyến cao tốc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn yêu cầu lực lượng công an tuyên truyền, phổ biến kiến thức về pháp luật, an toàn giao thông.
Đảm bảo mỗi trường học mỗi học kỳ.
Có ít nhất một buổi phổ biến về pháp luật, đồng thời kiểm tra việc sử dụng phương tiện tham gia giao thông của học sinh.
Nhất là tại các bãi để xe trong trường, khu vực cổng trường.
Rà soát các trường hợp thanh thiếu niên học sinh có biểu hiện đua xe, tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Nhằm đưa vào diện quản lý giáo dục tại địa bàn cơ sở.
Đặc biệt phối hợp đầu tư lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các khu vực gần cổng trường học.
Để ghi nhận các hình ảnh vi phạm giao thông của học sinh làm căn cứ xử lý và bình xét thi đua.
Đối với từng lớp học, giáo viên và học sinh.
Sau nhiều sai phạm liên tục xảy ra tại ngành đăng kiểm, các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp.
Nhằm cứu vãn tình hình, đảm bảo nhu cầu cấp thiết của người dân.
Trong đó tại Nghị định 30/2023 của Chính phủ đã cho phép các cơ sở bảo dưỡng của doanh nghiệp sản xuất ô tô.
Được tham gia vào công tác đăng kiểm.
Tuy nhiên đến nay thì các trung tâm bảo dưỡng vẫn chưa mấy mặn mà với việc tham gia vào công tác đăng kiểm.
Sau hơn nửa năm Nghị định 30/2023 có hiệu lực, dù ngành đăng kiểm đã mở rộng cửa cho phép các đại lý.
Cơ sở bảo dưỡng có tiêu chuẩn từ 3S trở lên được tham gia vào hoạt động đăng kiểm phục vụ người dân.
Tuy nhiên, theo một số đại lý, có rất nhiều yếu tố khiến các cơ sở bảo hành, bảo dưỡng ô tô đủ điều kiện.
Nhưng vẫn chưa mặn mà tham gia vào lĩnh vực này.
tuy nhiên theo một số đại lý có rất nhiều yếu tố khiến các cơ sở bảo hành bảo dưỡng ô tô đủ điều kiện

Còn những cái dòng xe khác thì có thể là những cái mã móc nó không phù hợp và không tương thích.
Thì có thể là cái quy trình kiểm định nó sẽ không chuẩn.
Khuyến độ là các doanh nghiệp thì nếu như mà cảm thấy là cái việc này nó không còn mang lại cái, nó không còn nhu cầu cao.
Doanh thu sụt giảm, cái nhu cầu sụt giảm thì các đại lý chúng tôi không mặn mà với việc đầu tư.
Cũng theo các trung tâm.
Thì chi phí đầu tư.
Ban đầu cho dây chuyền đăng kiểm là rất lớn.
Trong khi phí đăng kiểm hiện vẫn bị khống chế bởi các quy định.
Đặc biệt là chưa bám sát thực tế thị trường.
Hơn 10 năm qua không được điều chỉnh.
Trừ khi người ta cảm thấy nó thiếu nhiều.
Cho quả dứa quá.
Thế thì người ta phải nghĩ đến cái việc phải làm thêm cái việc này.
Thực sự là người ta không cần thiết.
Nên là không mặn mà thôi.
Tuy nhiên, nhìn nhận ở góc độ quản lý nhà nước.
Thì nhiều chuyên gia cho rằng giải pháp.
Mà Nghị định 30 đưa ra không phải là vô nghĩa.
Rất có thể đây sẽ là xu hướng phát triển của ngành đăng kiểm trong tương lai.
Đây là một giải pháp mang tính lâu dài.
Chứ không phải mang tính chữa cháy.
Bởi xu thế trên toàn thế giới.
Các trạm đăng kiểm này không là trạm không có ngành riêng.
Mà các trung tâm sửa chữa xe ô tô đủ điều kiện được cấp phép.
Và từ đó chúng ta sẽ quy trách nhiệm cho chính cái đơn vị nơi sản xuất cái xe này.
Anh sẽ phải chịu trách nhiệm của anh.
Các chuyên gia cũng cho rằng việc các trung tâm bảo dưỡng xe không mặn mà với dịch vụ đăng kiểm.
Dù quy định của pháp luật đã mở.
Cho thấy đang có nhiều ràng buộc cần được tháo gỡ trong các quy định hiện hành.
Đặc biệt là trong việc quản lý giá dịch vụ đăng kiểm như hiện nay.
Đường Hồ Chí Minh đi qua 6 huyện của tỉnh Thanh Hóa với chiều dài gần 130 km.
Do quy định phạm vi hành lang an toàn của đường Hồ Chí Minh đã mở rộng.
Trong khi việc đền bù cho những hộ dân trong phạm vi cắm mốc chưa được triển khai.
Nên là hàng chục năm qua, cuộc sống của bà con gặp rất nhiều khó khăn.
Không được xây dựng nhà do nằm trong hành lang an toàn giao thông đường Hồ Chí Minh.
Nhiều năm qua, gia đình anh Phạm Văn Cảnh gồm 6 thành viên phải chen chúc trong căn nhà che nứa ọp ẹp này. Gia đình thì làm cái nhà này từ năm 80 cơ, gãy hết rồi. Bây giờ bên mặt đường Hồ Chí Minh thì người ta nói là không cho xây dựng. Các quan hắn muốn vay vốn để.
20 năm qua, các hộ dân trong vùng hành lang vẫn chưa được đền bù để đến nơi ở mới.
Nhà xuống cấp chỉ được sửa chữa, không được cơi nới hay xây mới.
Nhiều gia đình bất chấp quy định bám đường buôn bán lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân cũng đã thành lập thành một cái tổ trật tự để thường xuyên là tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Nhắc nhở bà con nhân dân là tránh các cái việc vi phạm mà khi nhà nước chưa cho phép mình xây dựng.
Nếu mà chính phủ thực hiện đúng theo quy hoạch của đường Hồ Chí Minh.
Thì huyện cũng sẵn sàng với cái đất đang còn rất là nhiều, sẵn sàng cùng với chính phủ thực hiện cái công tác giải phóng mặt bằng.
Khi phương án di rời chưa được triển khai, không biết đến bao giờ những hộ dân này mới có thể ổn định được cuộc sống.
Theo quy định, hành lang an toàn giao thông đường Hồ Chí Minh được mở rộng lên 36,5 mét.
Như vậy toàn tỉnh Thanh Hóa có khoảng 5.500 hộ dân sống trong vùng bị ảnh hưởng này.
Xử lý các trường hợp vi phạm trật.
Tự xây dựng trên đất nông nghiệp vốn không phải là điều dễ dàng đối với nhiều địa phương của Hà Nội.
Nhất là khi tình trạng này đã diễn ra nhiều năm.
Tuy nhiên, để nhận được sự hợp tác và đồng thuận của người dân.
Các cấp chính quyền đã tổ chức vận động, tuyên truyền để người dân tự nguyện tháo dỡ thay vì phải tiến hành biện pháp cưỡng chế.
Sưởng gỗ rộng hơn 1.000 m hai này là thu nhập chính của cả gia đình anh Sao.
Đồng thời tạo công ăn việc làm cho 20 lao động khác trên địa bàn.
Nhưng khu đất này lại xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp nên buộc phải dỡ bỏ.
Dù rất chấp hành chủ trương của nhà nước, nhưng anh còn nhiều trăn trở.
Bà con cũng biết là sai phạm là cũng xin chấp nhận là để lấy ra.
Nhưng mà trong cái lấy ra thì nó cấp tốc quá.
Thế thì gia đình cũng không có thời gian để mà kịp mà coi như chuyển đổi sang chỗ khác được.
Bà con cũng đồng thuận là với cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Thì về cái.
Vấn đề là vi phạm trên đất nông nghiệp.
Nhưng mà cố gắng mong muốn chính quyền tạo điều kiện cho bà con là có cái thời gian để bà con di chuyển.
Lắng nghe tâm tư của người dân.
Chính quyền huyện Đan Phượng đã ra quyết định sẽ không tổ chức xử lý vi phạm trước và sau Tết 15 ngày.
Hiện nay, xã Liên Hà cũng đã thành lập một tổ hỗ trợ giúp bà con di chuyển, tháo dỡ nhà xưởng.
Đồng thời tiếp tục tuyên truyền, động viên và định hướng để người dân tìm được vị trí sản xuất mới phù hợp.
Được sự quan tâm của thành phố đã duyệt cho quy hoạch.
Cũng như là phê duyệt dự án hạ tầng tại Liên Hà và Liên Trung.
Thì đã đầu tư tất cả cơ sở hạ tầng, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Hộ nào có nhu cầu thì sẽ ra tổ chức đấu giá rất là công khai minh bạch.
Huyện cũng thành lập một tổ tuyên truyền phối hợp cùng với xã.
Là tuyên truyền vận động dân là giải thích là đây là vấn đề là thứ nhất là các hộ sử dụng đất trái mục đích.
Và thứ hai là còn một cái nguy cơ đối với chính gia đình họ.
Đấy là về cháy nổ.
Do đó là khi ra quân thì các hộ cũng đồng thuận là xin là tự khắc phục, là tự tháo dỡ và di chuyển tài sản.
Trước đó, 31 hộ dân xây nhà xưởng trái phép trên đất nông nghiệp để sản xuất chế biến gỗ.
Tại khu vực khoải trên bờ hồ của xã Liên Hà đã tự nguyện tháo rỡ.
Để tận dụng lại nguyên vật liệu nhà xưởng của mình vào việc khác cho khỏi lãng phí.
Đến nay, toàn bộ diện tích đất sau khi thu hồi đã được chính quyền địa phương sử dụng trồng cây xanh.
Xây dựng bờ kè, tạo môi trường sống trong lành cho người dân.